Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, trong lúc làm nhiệm vụ, phát hiện một xe ô tô bán tải chạy với tốc độ cao, nghi vấn chở hàng cấm.
Thiếu tá Nguyễn Xuân Hào, đội cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cùng tổ công tác đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Nhưng đối tượng không dừng lại mà đâm thẳng vào tổ công tác. Hậu quả, Thiếu tá Nguyễn Xuân Hào hy sinh và hai người dân tử vong.
Vụ việc này đang được cộng đồng mạng chia sẻ và mong muốn những tội phạm manh động và liều lĩnh phải bị nghiêm trị.
đồng thời tăng cường sự gian đe phòng người chung cho xã hội
đồng tình khi thời gian vừa qua đã có những trường hợp bị khởi tố ở tội giết người khi gây ra hậu quả nghiêm trọng
Tôn pháp luật, đồng thời tăng cường sự răn đe, phòng ngừa chung cho xã hội. Đồng tình khi thời gian vừa qua đã có những trường hợp bị khởi tố ở tội giết người khi gây ra hậu quả nghiêm trọng. Trong Bộ luật hình sự, tội chống người thi hành công vụ với 3 mức hình phạt là cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm hoặc phạt tù từ 2 năm đến 7 năm tùy theo tính chất và mức độ vi phạm.
So với tính chất nguy hiểm của hành vi này gây ra.
Mức hình phạt trên còn nhẹ, chưa đủ sức răn đe.
Những vụ việc có tính chất manh động và gây hậu quả nghiêm trọng.
Cần xem xét truy tố tội cố ý giết người để bảo vệ lực lượng thi hành công vụ.
Nếu chế tài chưa đủ sức gian đe, tương xứng với mức độ nghiêm trọng của hành vi.
Thì có thể những vụ việc tương tự sẽ còn tiếp diễn.
Thế mới hiểu những vất vả hy sinh của lực lượng công an.
Khi phải đối mặt với những kẻ phạm tội liều lĩnh, coi thường.
Cư dân mạng cũng cho rằng.
Nhiệm vụ phòng chống tội phạm là vô cùng khó khăn và nguy nan.
Trong cuộc chiến đó, để giành lấy sự bình yên cho nhân dân.
Bảo đảm sự thượng tôn pháp luật và một xã hội an ninh, an toàn.
Đã có những chiến sĩ công an phải hy sinh.
Trân trọng tinh thần kiên quyết, không khoan nhượng với tội phạm.
Cư dân mạng cũng hiểu hơn và chia sẻ với những khó khăn.
Sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ chiến sĩ.
Trong cuộc chiến cam go, khốc liệt và cả những mất mát của gia đình các đồng chí.